Thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, Tp hcm.
Mới đây, các bác sĩ khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ của bệnh viện đã phẫu thuật thành công.
Cho cụ bà 95 tuổi có khối bướu cổ lớn gây hẹp khí quản, khó thở.
Cụ thể, bệnh nhân là bà TTH, 95 tuổi, trú tại tp hcm.
Cách đây hơn 40 năm, đi khám đã phát hiện bướu cổ nhưng do kích thước nhỏ nên bà không điều trị.
Khoảng thời gian gần đây, bà thường xuyên có cảm giác khó thở nên đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định khám.
Và được chuyển khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ để điều trị.
Tại khoa, bác sĩ đánh giá bướu cổ to, biến dạng vùng cổ, có khả năng chèn ép vào các cấu trúc xung quanh.
Nhất là khí quản và có khả năng thòng trung thất.
Bác sĩ cho chỉ định chụp CT scan cổ ngực có cản quang.
Kết quả ghi nhận bướu cổ to, chèn ép gây hẹp khí quản cổ.
Chỗ hẹp nhất kích thước khoảng 4 mm, kéo dài một đoạn 11 mm.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Như Hưng Việt, trưởng khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ cho biết.
Người bệnh đã lớn tuổi, có nhiều bệnh lý nền như là tăng huyết áp, đái tháo đường típ 2, suy tim.
Do đó đặt nội khí quản rất khó trong quá trình gây mê, đồng thời nguy cơ phẫu thuật không thành công rất cao.
Bên cạnh đó, bướu giáp đa nhân hai thùy to, vôi hóa, chèn ép bóp dẹt khí quản và thòng một phần xuống trung thất.
Sẽ gây khó khăn cho quá trình bóc tách bướu, bảo tồn những cấu trúc quan trọng lân cận.
Như là thần kinh quặt ngược thanh quản, khí quản và mạch máu lớn.
Ekip đã mời hội chẩn liên chuyên khoa để đánh giá và thống nhất phương án phẫu thuật tối ưu nhất.
Sáng ngày 23 tháng 4, ekip bác sĩ khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ đã phối hợp cùng khoa gây mê hồi sức.
Tiến hành phẫu thuật cắt bỏ bướu cổ cho bệnh nhân. Các bác sĩ đã đặt thành công ống nội khí quản cho cụ bà.
Đồng thời, các phẫu thuật viên đã khéo léo loại bỏ hoàn toàn hai thùy tuyến giáp với kích thước bên phải là 13 x 6 x 6 cm.
Và bên trái là 9 x 6 x 5 cm, bảo tồn được các cấu trúc quan trọng lân cận mà không để xảy ra chảy máu.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Thị Cẩm, khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ cho biết thêm.
Người bệnh có tiền căn cường giáp đang điều trị ổn định, chức năng tuyến giáp đã về giới hạn bình thường.
Phải uống thuốc trong vòng 7 ngày để giúp giảm chảy máu trong mổ.
Người bệnh lớn tuổi với bệnh lý nền cùng u kích thước lớn là một thách thức với các bác sĩ.
Ekip phải phối hợp nhiều chuyên khoa, nội khoa, ngoại khoa khác nhau để đảm bảo an toàn cho người bệnh trước, trong và sau phẫu thuật.
Ca phẫu thuật kết thúc thuận lợi thành công.
Chỉ sau đó một ngày, người bệnh được rút ống nội khí quản và chuyển xuống khoa ngoại lồng ngực mạch máu bướu cổ để theo dõi.
Sau mổ, cụ bà nói chuyện được to rõ, không tê tay, vết mổ khô, dẫn lưu vết mổ ra ít dịch đỏ sẫm, được rút dẫn lưu và xuất viện chiều cùng ngày.
Theo các bác sĩ, bướu cổ là bệnh lý của tuyến giáp.
Đây là một tuyến nội tiết nằm ở phía trước, dưới thấp của cổ, ép vào các mặt bên của thanh quản và những vòng đầu tiên của khí quản.
Bướu cổ có ba dạng chính gồm bướu cổ đơn thuần, bướu cổ do cường giáp và ung thư giáp.
Bệnh bướu cổ đơn thuần là bướu cổ thường gặp nhất, chiếm 80%.
Đây là tình trạng sưng lên của tuyến giáp mà nguyên nhân không phải do ung thư, viêm nhiễm và cũng không do dấu hiệu tăng hoạt động hoặc giảm hoạt động của tuyến giáp.
Bệnh thường gặp ở nữ nhiều hơn nam.
Bệnh bướu cổ đơn thuần thường có tình trạng bình giáp, tức là không thay đổi hormone tuyến giáp.
Bệnh thường do nhiều nguyên nhân khác nhau gây nên, bao gồm thiếu iốt, nguyên nhân chủ yếu, rối loạn nội tiết tố nữ xảy ra ở thiếu nữ tuổi dậy thì, phụ nữ có thai, phụ nữ tiền mãn kinh do chất kháng giáp có trong cây bắp cải trắng, thuốc kháng giáp cây sắn, do sự bất thường trong tổng hợp nội tiết tố tuyến giáp, mất iốt do tiêu chảy kéo dài, hội chứng thận hư.
Thứ hai là bướu cổ do cường giáp hay còn gọi là bướu cường giáp, thường gặp ở phụ nữ trong độ tuổi từ 20 đến 45.
Bướu cổ cường giáp là một bệnh lý của tuyến giáp, trong đó hormone tuyến giáp được sản xuất quá mức bình thường.
Nguyên nhân thường thấy là bệnh Basedow với bướu giáp mạch lan tỏa kèm lồi mắt hoặc không, số còn lại là cường giáp với bướu giáp đa nhân hóa độc.
Dù do nguyên nhân nào thì biểu hiện chung của bướu cường giáp là hội chứng cường giáp, run tay, tim đập nhanh, hồi hộp, ăn nhiều mà gầy, có bệnh nhân giảm 10 kg trong 3 tháng và thường hay nóng tính bất thường.
Thứ ba là bệnh ung thư giáp hay còn gọi là bướu cổ ác tính, ở giai đoạn sớm tương tự như biểu hiện của bướu giáp đơn thuần, bệnh thường gặp ở người trung niên và lớn tuổi, ở nhóm bệnh nhân có bướu cổ đơn thuần.
Tuy nhiên, ở bệnh nhân cường giáp, bướu giáp đa nhân và bướu giáp lan tỏa cũng có tỷ lệ nhỏ bị ung thư giáp. Ở giai đoạn muộn, bệnh nhân có triệu chứng khàn tiếng, không hồi phục.